Ngày hôm nay, một người dân xã Thừa Đức, huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre đã tới công an xã Thừa Đức.
Trình báo về việc nhặt được một bao đen giạt vào bờ biển khu vực cống bể nhỏ ấp Thừa Tiên.
Bên trong có 23 gói hình chữ nhật được đóng thành bánh.
Tiếp nhận tin báo, Công an huyện Bình Đại, Biên phòng tỉnh Bến Tre, Công an tỉnh Bến Tre.
Cùng các đơn vị liên quan đã tới tiến hành khám nghiệm hiện trường, thu giữ 23 gói ni lông nói trên.
Qua test ma túy nhanh bằng máy phổ quang cho kết quả chất trong các gói ni lông là ma túy dạng cocaine.
Có tổng trọng lượng gần 27 kg. Cơ quan chức năng đang tiếp tục phối hợp xác minh làm rõ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La đã khởi tố 3 vụ án, khởi tố bắt tạm giam 38 bị can.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng và cố ý gây thương tích.
Từ cuối tháng 12 năm ngoái cho đến tháng 2 năm nay, các thanh thiếu niên này thường xuyên tụ tập thành đoàn.
Xích mích gây gổ xô xát.
Đến đánh nhau gây bất ổn về an ninh trật tự.
Một số đối tượng còn vô cớ chém người gây thương tích cho người đi đường.
Rạng sáng ngày hôm nay tại đê Hữu Cầu, khu Vạn Phúc, phường Vạn An, thành phố Bắc Ninh xảy ra sự cố sụt lún bờ sông.
Gây sạt lở 6 nhà ở của 5 hộ dân.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, chính quyền địa phương đã di tản nhiều hộ dân ở khu vực này để đảm bảo an toàn.
Và cắm biển cảnh báo ở các khu vực nguy hiểm.
Trong chiều ngày hôm nay, người dân ở khu Vạn Phúc tiếp tục sơ tán.
Trong khi đó, tình trạng sạt lở tại đây vẫn tiếp tục diễn ra, xuất hiện nhiều vết nứt mới trong chiều ngày hôm nay.
Xin kính chào quý vị.
Thưa quý vị, vì lòng tham, một nhóm 6 đối tượng đã làm giả nhiều loại giấy tờ.
Thậm chí là khai tử người thân của mình để chiếm đoạt tài sản thừa kế.
Dù rất mưu mô tìm cách lách luật, nhưng tất cả đã sa lưới sau 7 năm thực hiện hành vi phạm tội.
Theo hồ sơ vụ án, Võ Doãn Tấn, Võ Doãn Mỹ Thạnh, Võ Doãn Mỹ Phước.
Là ba trong số 11 người được hưởng thừa kế tài sản nhà số 270A Bạch Đằng, phường 24, quận Bình Thạnh.
Trong đó, Tấn, Thành, Phước sinh sống tại Việt Nam, 8 người còn lại sinh sống ở nước ngoài.
Cuối năm 2016, Tấn bàn bạc với Thạnh và Phước sang tên căn nhà cho ba người đứng tên.
Sau đó bán lấy tiền chia ba, không chia cho những người ở nước ngoài.
Tấn thuê luật sư Lê Minh Thái làm thủ tục với phí khoảng 1,6 tỷ đồng.
Để hợp thức hóa hồ sơ, Thái cùng nhân viên.
Là Nguyễn Đức Hải soạn thảo giấy cam kết, giả chữ ký 8 người thuộc quyền thừa kế ở nước ngoài.
Với nội dung là từ chối nhận di sản thừa kế.
Đồng thời, Thái móc nối, đưa tiền hối lộ để Nguyễn Đắc Công, cán bộ văn thư lưu trữ.
Ủy ban Nhân dân phường 6 chứng thực các giấy cam kết trên.
Công đã giả chữ ký của lãnh đạo phường rồi dùng mộc do Công trực tiếp quản lý đóng dấu vào chữ ký giả.
Chưa dừng lại, Thái tiếp tục nhờ Công thực hiện hành vi chứng thực sao y trái quy định pháp luật.
Nhiều giấy tờ khác để giúp Tấn hoàn tất thủ tục bán căn nhà trên.
Tháng 7 năm 2017, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh phát hiện giấy cam kết.
Từ chối nhận di sản thừa kế của 8 người thừa kế đang ở nước ngoài là giả.
Tuy nhiên, thay vì khắc phục hành vi của mình, Tấn, Thạnh và Phước tiếp tục cung cấp thông tin sai sự thật.
Yêu cầu tòa án khai tử 8 người thân của mình nhằm hợp thức hóa hồ sơ.
Với những tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh.
Đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Võ Doãn Tấn.
Võ Doãn Mỹ Thạnh và Võ Doãn Mỹ Phước tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lê Minh Thái, Nguyễn Đức Hải, tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và tội đưa hối lộ.
Nguyễn Đắc Công, tội giả mạo trong công tác.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh tiếp tục điều tra xử lý.
Ngày 3 tháng 4, đội quản lý thị trường số 3 phối hợp đội 6 phòng cảnh sát kinh tế công an tp hcm.
Đã kiểm tra điểm kinh doanh có địa chỉ tại phường 15 quận 10, tạm giữ số lượng lớn thuốc tân dược không có hóa đơn chứng từ.
Qua kiểm tra điểm kinh doanh chứa trữ hàng hóa không có giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh theo quy định.
Tại đây, đoàn kiểm tra phát hiện gần 8.000 hộp thuốc tân dược chưa qua sử dụng, trị giá hơn 2,5 tỷ đồng.
Không ghi xuất xứ, có nhãn gốc bằng tiếng nước ngoài nhưng không có nhãn phụ bằng tiếng Việt.
Không có tài liệu chất lượng kèm theo, không có hóa đơn chứng từ để chứng minh nguồn gốc hàng hóa.
Được biết, toàn bộ số hàng hóa là thuốc tân dược được mua thu gom, trôi nổi tại thị trường trong nước.
Khi mua không có hóa đơn chứng từ, không rõ họ tên và địa chỉ cụ thể của người bán.
Đội quản lý thị trường số 3 đã tiến hành tạm giữ toàn bộ số hàng hóa trên để tiếp tục xử lý theo quy định pháp luật.
Nắng nóng gay gắt tiếp tục xuất hiện trên diện rộng ở khu vực miền Đông và cục bộ miền Tây Nam Bộ.
Hạn mặn bắt đầu tăng cao tại khu các cửa sông ở đồng bằng sông Cửu Long.
Ảnh hưởng lớn đến đời sống sinh hoạt và sản xuất của người dân trong khu vực.
Theo Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ, nắng nóng gay gắt ở khu vực miền Đông và cục bộ ở miền Tây.
Nhiệt độ dao động từ 35 đến 37 độ C.
Một vài địa phương ghi nhận mức nhiệt trên 37 độ C như thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai với nhiệt độ 37,6 độ C.
Đồng Xoài tỉnh Bình Phước và tỉnh Tây Ninh 37 độ C.
Do ảnh hưởng của nắng nóng nên độ ẩm trong không khí giảm thấp.
Cơ quan khí tượng cảnh báo nắng nóng có thể gây nên cháy nổ, hỏa hoạn ở khu vực dân cư và cháy rừng.
Ngoài ra, nắng nóng còn khiến người dân tiếp xúc lâu với nhiệt độ cao dẫn đến bị mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt.
Tình hình xâm nhập mặn tại đồng bằng sông Cửu Long cao hơn so với các năm trước.
Dự báo từ Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho thấy, mực nước các trạm trên dòng chính sông Mekong biến đổi chậm.
Với xu thế xuống dần và thấp hơn trung bình nhiều năm từ 0,15 m đến 1,5 m.
Dự báo khu vực miền Tây Nam Bộ tiếp tục ít mưa, ngày nắng nhiều và có nơi ở ngưỡng nắng nóng.
Những ngày tới, mực nước cao nhất tại Tân Châu và Châu Đốc, tỉnh An Giang lần lượt là 1,35 m và 1,55 m.
Cơ quan khí tượng cảnh báo độ mặn xâm nhập sâu trong sông.
Kênh rạch sẽ ảnh hưởng đến đời sống sinh hoạt và sản xuất của người dân trong khu vực.
Các địa phương ở vùng đồng bằng sông Cửu Long cần cập nhật kịp thời các thông tin dự báo khí tượng thủy văn.
Và có các biện pháp chủ động phòng chống xâm nhập mặn.
Tráo biển số để trộm cắp xe máy là thủ đoạn không mới.
Tuy nhiên, nhiều bãi xe công cộng ở thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục trở thành đích ngắm của các đối tượng trộm cắp.
Điển hình là công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh vừa bắt giữ nhóm đối tượng tráo biển số xe cũ sang loại xe mới đắt tiền.
Rồi chiếm đoạt bán qua Campuchia tiêu thụ.
Bãi giữ xe của trường Đại học Lao động Xã hội cơ sở 2 trú đóng trên địa bàn quận 12, tp hcm.
Một ngày nhận trông giữ khoảng hơn 300 xe máy của cả sinh viên và cán bộ nhân viên nhà trường.
Các xe ra vào được kiểm soát qua thẻ từ và có lưu lại hình ảnh biển số xe.
Thế nhưng trong hàng chục vụ tráo đổ thành công nhiều xe máy trên địa bàn quận 12.
Quận Gò Vấp và huyện Hóc Môn, thì nhóm đối tượng đã tráo đổ và chiếm đoạt trót lọt ba xe máy tại bãi giữ xe này.
các xe ra vào được kiểm soát qua thẻ từ và có lưu lại hình ảnh biển số xe máy tại bãi giữ xe này
các xe ra vào được kiểm soát qua thẻ từ và có lưu lại hình ảnh biển số xe máy tại bãi giữ xe này
các xe ra được kiểm soát qua thẻ từ và có lưu lại hình ảnh biển số xe này
các xe ra được kiểm soát qua thẻ từ và có lưu lại hình ảnh biển số xe này
Để xe gần chỗ bảo vệ, không khuất tầm nhìn. Khi phát hiện đối tượng nghi vấn cần kịp thời thông báo cho lực lượng công an để điều tra bắt giữ.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự cập nhật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Bình vừa đấu tranh thành công chuyên án liên quan đến các đối tượng hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng hình thức huy động tiền đáo hạn ngân hàng với số tiền chiếm đoạt lên tới hơn 100 tỷ đồng.
Bước đầu tạm giữ Hoàng Thị Ngọc Thúy và Lê Thị Thanh Thủy cùng trú tại thành phố Đồng Hới để điều tra làm rõ.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận trong thời gian từ đầu năm 2023 đến nay, lợi dụng các mối quan hệ bạn bè quen biết và công việc làm ăn.
Nên đã đưa ra thông tin có nhiều mối quan hệ thân thiết với cán bộ lãnh đạo của nhiều ngân hàng trên địa bàn tỉnh, đáp ứng được nhu cầu khách vay để đáo hạn ngân hàng.
Với thủ đoạn này, Thúy và Thủy đã nhận tiền của 6 bị hại.
Với tổng số tiền gần 53 tỷ đồng, sau đó chiếm đoạt để sử dụng vào các mục đích khác.
Ngoài ra, hai đối tượng còn nhận trên 110 tỷ đồng của nhiều bị hại, sau đó chuyển cho một số người khác để cho vay.
Cơ quan điều tra thông báo ai là người có liên quan đến hành vi của hai đối tượng trên thì trực tiếp liên hệ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Bình.
Đường Nguyễn Trãi, phường Đồng Hải, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình để được giải quyết.
Cục An toàn Thông tin Bộ Thông tin và Truyền thông vừa khuyến nghị người dân cảnh giác với 7 hình thức lừa đảo trực tuyến.
Lừa đảo đăng ký học kỳ công an quân đội miễn phí cho trẻ.
Các đối tượng lừa đảo tạo tài khoản Facebook có tên trại hè kỹ năng, học kỳ công an nhân dân, trại hè học kỳ quân đội với giao diện, địa chỉ giống với thông tin các cơ quan công an quân đội.
Đồng thời mạo danh cơ quan chức năng đăng thông tin mời phụ huynh đăng ký khóa học miễn phí cho con.
Để đăng ký.
Học viên phải tập đặt thử vé máy bay online hoặc đặt cọc trước từ 5 đến 10 triệu đồng.
Sau khi nạn nhân chuyển tiền, đối tượng chặn liên lạc.
Hàng loạt đối tượng chiếm đoạt mã giảm giá trên Shopee.
Bằng thủ đoạn chính là đặt đơn hàng ảo, các hội nhóm tạo ra những giao dịch ảo trị giá chục tỷ đồng và chiếm đoạt giá trị các mã giảm giá Shopee tài trợ cho người mua hàng trên sàn.
Giả danh thanh tra Sở Y tế để lừa bán thuốc xương khớp.
Với giá mỗi đơn từ 1 đến 3 triệu đồng.
Sau khi chuyển thuốc qua dịch vụ phát hành thu tiền hộ COD của doanh nghiệp chuyển phát.
Đối tượng còn lừa người bệnh tham gia chương trình lập sổ hỗ trợ khám bệnh miễn phí tại các bệnh viện lớn.
Với điều kiện người bệnh phải nộp tiền phí lập sổ hoặc tiền thuế giá trị gia tăng.
Chiêu lừa mạo danh VTV tổ chức cuộc thi ảnh xuất hiện trở lại.
Mới đây, trên Facebook xuất hiện chương trình cuộc thi ảnh khoảnh khắc yêu thương mẹ và bé.
Có dấu hiệu lừa đảo khi mạo danh VTV yêu cầu người chơi tham gia.
Mua hàng nhà tài trợ.
Thời gian trước, hành vi mạo danh cá nhân, đơn vị của VTV đã được nhiều đối tượng sử dụng.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều nạn nhân. 5.
Kênh YouTube của nhiều người nổi tiếng bị tấn công, chiếm quyền.
Theo Cục An toàn Thông tin, việc hacker chiếm đoạt quyền điều khiển của tài khoản mạng xã hội.
Của người nổi tiếng có thể để lại nhiều hậu quả nghiêm trọng.
6. Xuất hiện lừa đảo việc nhẹ lương cao qua WhatsApp.
Đây là thủ đoạn đã được các cơ quan chức năng tại Việt Nam.
Liên tục cảnh báo để phòng tránh, người dân nâng cao cảnh giác.
Tuyên truyền về thủ đoạn lừa đảo đến người thân, bạn bè để tránh mắc bẫy của đối tượng xấu.
Đánh cắp thông tin doanh nghiệp bằng cách lừa cài mã độc qua email.
Theo Cục An toàn Thông tin, các tập đoàn, doanh nghiệp lớn đang là mục tiêu tấn công.
Của đối tượng lừa đảo để chiếm thông tin tài sản.
Các cuộc tấn công không chỉ gây thiệt hại trực tiếp cho các doanh nghiệp.
Mà còn ảnh hưởng đến niềm tin của người dùng.
Một phiên bản cập nhật của phần mềm độc hại có tên Rhadamanthys.
Đang được dùng trong các chiến dịch lừa đảo nhắm tới lĩnh vực dầu khí.
Phát tán qua các email, Rhadamanthys được thiết kế để thiết lập kết nối.
Với máy chủ lệnh và kiểm soát nhằm thu thập dữ liệu nhạy cảm từ máy chủ bị xâm nhập.
Thưa quý vị, gần đây, đọc sách mỗi ngày để nhận lương được nhận định là hình thức.
Lừa đảo online mới biến tướng từ hình thức việc nhẹ lương cao.
Dù đây là hình thức lừa đảo phổ biến trên không gian mạng.
Được Bộ Công an liên tục đưa ra các cảnh báo.
Thế nhưng nhiều nạn nhân vẫn mắc bẫy qua những thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Giả mạo một số đơn vị phát hành sách lớn nhằm mục đích lừa đảo.
Thông qua quảng cáo tuyển dụng.
Các đối tượng đã đăng tải tin tuyển dụng độc giả đọc sách tại nhà.
Qua các nền tảng mạng xã hội.
Nạn nhân sẽ bị đối tượng lừa đảo thêm vào các nhóm trên ứng dụng Telegram.
Để thực hiện nhiệm vụ đọc sách mỗi ngày để nhận lương.
Để được nhận công việc, người dùng phải nạp tiền.
Sau mỗi lần kết thúc công việc thì được hoàn tiền về tài khoản.
Khi số tiền lớn, hệ thống sẽ báo lỗi, yêu cầu người bị hại.
Đóng thêm tiền để sửa lỗi và hoàn tiền về ví điện tử.
Sau đó, tiền không bao giờ được hoàn lại.
Chúng sẽ xóa toàn bộ tài khoản liên hệ.
Cần ngồi ở nhà đọc sách là có thể kiếm được tiền. Lúc đầu cái số tiền nạp vào nó nhỏ thì người ta vẫn hoàn tiền đền đều cho tôi, nên là tôi rất là tin tưởng.
Sau đấy khi mà cái số tiền nạp vào nó lớn lên thì và hệ thống báo lỗi.
Thì bên đấy người ta có bảo là phải nộp thêm tiền để chứng minh thu nhập.
Tuy nhiên thì sau đấy tôi có nộp thêm tiền và đến khi mà cái mức chi trả.
Nó vượt quá cái mức chi trả của tôi thì bên đấy tôi đã bị mất liên hệ.
và không thể liên hệ được với người ta

Để phòng tránh bị lừa đảo.
Bởi hình thức trên, các chuyên gia khuyến cáo người dân không nên chủ quan.
Khi gặp các trường hợp và hành vi không minh bạch trên mạng xã hội.
Tuyệt đối không làm theo yêu cầu tạm ứng trước tiền.
Không nên quá tin tưởng vào những đề nghị quá hấp dẫn và những công việc dễ dàng.
Không quan trọng trình độ hay kỹ năng.
Đặc biệt lưu ý không được cung cấp thông tin cá nhân, số tài khoản ngân hàng.
Hay mã OTP cho bất kỳ ai và dưới bất kỳ hình thức nào. Những người mà có nhu cầu tìm việc ấy, người ta phải tìm hiểu rất là kỹ về cái nơi mà thuê khoán cho mình. Nếu như có điều kiện thì cần phải đến tại đúng các cái trụ sở của các cái đơn vị thuê khoán đó.
Để xác minh xem là có đúng không. Và nếu như mình ở các cái tỉnh khác mà cái đơn vị đấy chẳng hạn, nó đóng ở Hà Nội chẳng hạn, có cái địa chỉ đàng hoàng như vậy thì mình có thể nhờ những người quen để xác minh lại xem là có phải đúng không.
Nhất là khi mà chuyển một cái khoản tiền rất là lớn đến để mà làm cái tín nhiệm thì cái điều này nghe chừng nó rất là khó trên thực tế.
Bởi vì khi mà mình tiến hành đọc những cái làm những cái công việc rất đơn giản.
Ví dụ như là thêu thùa này hoặc là đơm cúc áo này hay là như là đọc sách vân vân.
Thì những cái việc làm đấy nó quá là đơn giản.
Nó không cần phải mất một cái khoản tín nhiệm nào đó để mà phải đặt cọc gì cả.
Thì đấy là những cái dấu hiệu mà cho thấy rằng là.
Nó có những cái dấu hiệu về lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và sau khi chuyển cọc thì họ đã chấm dứt mọi quan hệ với cả người đấy.
Và bị hại thì khi này thì không biết.
Mình đã cọc cho ai, không biết ai đã nhận cọc của mình và tiền của mình đi đâu.
Đấy, đây cũng là một hành vi của lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và cũng tùy vào tính chất mức độ thì tùy vào cái hậu quả xảy ra.
Cái số tiền bị lừa đảo thì cái mức độ thì cái khung hình phạt cũng khác nhau.
Và cũng mức hình phạt cũng phải từ 2 năm đến 20 năm hoặc chung thân.
Thủ đoạn không mới nhưng nội dung hình thức liên tục được các đối tượng thay đổi.
Để hướng vào các nạn nhân mới.
Để chủ động phòng ngừa tội phạm.
Lực lượng công an đề nghị người dân cảnh giác và tuyên truyền đến người thân, bạn bè.
Về thủ đoạn lừa đảo, tránh mắc bẫy của các đối tượng xấu.
Khi tìm việc làm, người dân cần kiểm tra rõ thông tin đơn vị cung cấp.
Thông qua nhiều nguồn khác nhau để kiểm chứng tính chính xác.
Nếu phát hiện ra trường hợp lừa đảo, người dân cần báo ngay cho cơ quan công an.
Để nhanh chóng xác minh, ngăn chặn và xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý.
Trường hợp cùng chú tại huyện Xuân Lộc về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Qua công tác quản lý địa bàn, đội cảnh sát hình sự công an huyện Xuân Lộc.
Phối hợp với công an xã Xuân Hòa bắt quả tang 14 đối tượng đánh bạc ăn tiền.
Dưới hình thức lắc tài xỉu do Lê Văn Hải và Cao Thị Hiền tổ chức.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hơn 120 triệu đồng trên chiếu bạc.
Và trong người các đối tượng cùng các dụng cụ sử dụng cho việc đánh bạc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La đã khởi tố 3 vụ án.
Khởi tố bắt tạm giam 38 bị can về hành vi gây rối trật tự công cộng và cố ý gây thương tích.
Từ cuối tháng 12 năm 2023 đến tháng 2 năm 2024, trên địa bàn thành phố Sơn La đã liên tiếp xảy ra.
Các vụ việc các thanh thiếu niên độ tuổi chủ yếu từ 16 đến 18 tuổi tụ tập thành đoàn.
Xích mích, gây gổ, xô xát dẫn đến đánh nhau, gây bất ổn về tình hình an ninh trật tự.
Không chỉ có vậy, một số đối tượng còn vô cớ chém người khi đi ngoài đường gây thương tích cho người đi đường.
Gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Qua quá trình điều tra xác minh làm rõ sự việc, căn cứ tính chất, mức độ nguy hiểm, hành vi mà các đối tượng gây ra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Sơn La đã ban hành quyết định khởi tố 3 vụ án.
Khởi tố bắt tạm giam 38 bị can về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Và cố ý gây thương tích.